Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng sông Lô, 24 tháng 10 năm 1947, 24 tháng 10 năm 2019.
Cách đây 70 năm trên dòng sông Lô, tại địa phận xã Trí Đám, huyện Đoan Hùng, quân và dân tỉnh Phú Thọ cùng với quân và dân Việt Bắc.
Đã đánh tan đoàn thủy binh của thực dân Pháp trên đường từ Tuyên Quang về xuôi trong chiến dịch tấn công Việt Bắc.
Đây là sự kiện quan trọng, bước đầu phá sản âm mưu của địch trong chiến dịch Thu Đông năm 1947.
Đồng thời mở màn cho hàng loạt chiến thắng khác của quân và dân Việt Bắc chống thực dân Pháp xâm lược.
Trong đó có sự đóng góp quan trọng của quân và dân tỉnh Phú Thọ.
Phát huy truyền thống cách mạng, trong những năm qua, Đảng bộ và nhân dân tỉnh Phú Thọ luôn nêu cao tinh thần thi đua yêu nước.
Phấn đấu xây dựng Phú Thọ trở thành một trong những tỉnh phát triển hàng đầu của vùng trung du miền núi phía Bắc.